Tiếp tục chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung lần thứ 5 năm hai nghìn.
Hôm nay, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Và Thượng tướng Ngụy Phượng Hòa, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Đã đến thăm dâng hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đại biểu hai bộ quốc phòng Việt Nam và Trung Quốc.
Bày tỏ lòng thành kính trước những công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã cống hiến và hy sinh trọn đời cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc của Việt Nam.
Báo công tại khu di tích về quan hệ giữa hai đảng, nhà nước và quân đội hai quốc gia Việt Nam Trung Quốc.
Được duy trì và có những bước tiến triển tích cực. Hợp tác biên giới trên bộ giữa hai nước hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Tại đây, hai bộ trưởng cùng tham gia trồng cây hữu nghị tại km số 0 đường Hồ Chí Minh.
Đây cũng là hoạt động khép lại chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 5 thành công tốt đẹp.